Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày năm tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19.
Như vậy, 19 ngày qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 271 ca mắc covid mười chín, số ca điều trị khỏi là 232 ca, chiếm 86.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 18 ca chiếm 7%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS cov hai là 12 ca, chiếm 4.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 9 ca, chiếm 3%.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 11 ca, chiếm 4%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 25.625 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 246 người, chiếm một.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 6 165 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 19.214 người.